Phó Thủ tướng Chính phủ Phạm Bình Minh, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Trưởng ban chỉ đạo liên ngành hội nhập quốc tế về chính trị an ninh quốc phòng.
Đã chủ trì phiên họp Ban chỉ đạo quốc gia về hội nhập quốc tế năm hai nghìn.
Cùng dự có các Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Phó trưởng ban chỉ đạo liên ngành hội nhập quốc tế.
Trong năm 2016, công tác hội nhập quốc tế của Việt Nam tiếp tục gặt hái được những thành công nhất định.
Tiếp tục thực thi các cam kết hội nhập quốc tế, đặc biệt là 10 hiệp định thương mại tự do đã có hiệu lực.
Tăng cường vận động để các nước công nhận Việt Nam là nền kinh tế thị trường đầy đủ vào năm 2018.
Đồng thời tham gia đầy đủ và có trách nhiệm các hoạt động trong khuôn khổ các diễn đàn.
Tổ chức kinh tế quốc tế như WTO, ASEAN, APEC, ASEM.
Nỗ lực tập trung chuẩn bị cho năm APEC 2017 tổ chức tại Việt Nam.
Phát biểu tại phiên họp, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh nhấn mạnh.
Công tác hội nhập quốc tế là nhiệm vụ chính trị quan trọng.
Các bộ ngành cần phải tập trung triển khai nhiệm vụ được giao.
Đồng thời tăng cường công tác thông tin tuyên truyền, tập trung vào các sự kiện hội nhập quốc tế quan trọng.
Trong năm 2017 như năm APEC 2017 và các FTA mới.